Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật và mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sau khi xác định dịch ở cấp độ 3, tức là màu cam, các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ của Hà Nội đã điều chỉnh biện pháp chống dịch, dừng ăn uống tại chỗ.
Cụ thể là từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm, Hà Nội đã điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó dừng các hoạt động không thiết yếu, các hàng quán chỉ được phép bán mang về và phải đóng cửa trước 21 giờ.
Tương tự, quận Tây Hồ, từ trưa ngày 26 tháng 12, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ 3 để phòng chống dịch COVID-19.
Riêng quận Ba Đình sẽ áp dụng các biện pháp trên từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Ubnd tp Hà Nội đã thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó có 8 quận gồm Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ ở cấp độ 3 sẽ tạm dừng đến trường từ ngày 27 tháng 12.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi kết thúc giai đoạn thí điểm cách ly điều trị F0 tại nhà.
Thành phố Đà Nẵng đang tiến hành triển khai nhân rộng hướng đến điều trị 50 tới 70% số ca F0 tại nhà.
Thời gian thí điểm, mỗi quận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã chọn một phường để thực hiện cách ly, điều trị F0 tại nhà, từ đó rút kinh nghiệm trước khi nhân rộng.
Giai đoạn thí điểm cho thấy việc này đã mang lại hiệu quả, bệnh nhân có thể làm theo hướng dẫn, tự chăm sóc và điều trị tại nhà, giảm tải bớt áp lực cho đội ngũ y tế.
Bệnh nhân được lựa chọn, cho nên là gần như là nhà cửa rất là đầy đủ điều.
bệnh nhân được lựa chọn cho nên là nhà cửa rất là đầy đủ
hiện nay chín mươi tám bệnh nhân covid mười chín tại đà nẵng không có triệu chứng hoặc triệu chứng rất nhẹ
Hiện nay, 98% bệnh nhân Covid-19 tại Đà Nẵng không có triệu chứng hoặc triệu chứng rất nhẹ.
Việc triển khai nhân rộng mô hình điều trị F0 tại nhà ở tất cả các xã phường đang được thành phố đẩy nhanh.
Hướng đến 50 70% F sẽ được điều trị tại nhà.
Việc điều trị này sẽ được nhân viên tại trạm y tế lưu động theo dõi sát sao.
Hướng dẫn cụ thể và sẽ có mặt kịp thời nếu bệnh nhân có những diễn tiến nặng hơn.
Trước mắt thì chúng tôi sẽ điều trị các triệu chứng của F0 và sau đó tiến hành lấy mẫu xét nghiệm định kỳ cho các F0.
Cho đến khi họ âm tính và có đủ điều kiện để mà hoàn thành cách ly tại nhà.
Mình hướng dẫn cho bệnh nhân là nhận biết những cái dấu hiệu nặng của bệnh á, những dấu hiệu nguy hiểm.
Như kiểu là nhịp thở lớn hơn 21 lần trên phút, SpO2 thì bé hơn 9.
Bệnh nhân sốt cao kéo dài, có tức ngực và khó thở nhiều thì bệnh nhân sẽ báo ngay cho nhân viên y tế trạm lưu động là trực 24/24.
Để đến và xử trí cấp cứu, chuyển đến cơ sở điều trị kịp thời.
Cùng với đó, các vấn đề như xử lý rác thải, áp dụng công nghệ thông tin để giám sát, theo dõi sức khỏe bệnh nhân cũng được đặc biệt chú trọng.
Qua phần mềm Đà Nẵng Smart City, bệnh nhân khai báo y tế hàng ngày theo 3 khung giờ: 6 giờ, 21, 8 giờ và 14 giờ và 21 giờ.
Qua cái phần mềm là chúng tôi thấy được các cái thông số, các cái chỉ số sức khỏe của bệnh nhân, ví dụ mạch, nhiệt độ, huyết áp.
SpO2, nhịp thở, thì qua đó đánh giá được cái tình trạng hiện tại của bệnh nhân.
Nếu mà có các dấu hiệu bất thường thì sẽ liên hệ ngay với bệnh nhân.
Hiện nay, mỗi ngày Đà Nẵng ghi nhận hàng trăm ca mắc Covid-19.
Tuy nhiên, với tỷ lệ tiêm phủ vaccine cao nên hầu hết các bệnh nhân đều trong tình trạng bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Nên việc nhân rộng điều trị F0 tại nhà là phù hợp và cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh triệt phá, tạm giữ 9 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm cờ bạc này do đối tượng Trần Thị Hoa, tức là Rút, đứng ra mở sòng lắc tài xỉu cho nhiều người tham gia.
Để dễ dàng tẩu thoát và tránh bị cơ quan công an phát hiện, đối tượng Hoa đã chọn vườn cao su rộng khoảng trên 10 hectare của một người dân ở xã Tân Hội làm địa điểm tổ chức lắc tài xỉu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn và sẽ điều tra để xử lý theo quy định.
Cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới hơn 300% một năm, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Thăng, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 7 năm 2021, đối tượng Thăng cùng với một số đối tượng khác từ Ninh Bình vào Huế hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ tháng 7 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, Thăng và một số đối tượng khác đã thực hiện 117 hợp đồng cho vay với tổng số tiền cho vay là gần 1 tỷ đồng.
Với lãi suất vay từ 180% một năm đến hơn 300% một năm, các đối tượng đã thu lợi bất chính gần 200 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tạm giữ Phạm Ngọc Lâm, 33 tuổi, trú tại phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 24 tháng 12, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra chỗ ở của đối tượng Phạm Ngọc Lâm thì phát hiện Lâm cùng với một số thanh niên khác đang chuẩn bị sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên gác lửng của một căn hộ có một đĩa sứ màu trắng, trên đĩa có một viên nén màu xanh và một ít chất tinh thể màu trắng.
Lâm thừa nhận số viên nén và chất tinh thể màu trắng trên là thuốc lắc và ma túy khay.
Khám xét khẩn cấp, tổ công tác còn phát hiện thu giữ thêm 57 viên ma túy thuốc lắc, 18 bịch ni lông có chứa ma túy khay.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận mua số thuốc lắc và ma túy khay tại thành phố Hồ Chí Minh rồi mang về Nha Trang để sử dụng và bán kiếm lời.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp hoạt động của các loại tội phạm, thời gian vừa qua các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn dân cư.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Đây là số hung khí, vũ khí nguy hiểm được công an thành phố Nha Trang thu giữ trong quá trình điều tra một vụ gây rối đánh nhau.
Tại đường Ngô Đến, phường Vĩnh Phước giữa hai nhóm thanh niên.
Vào lúc gần 1 giờ sáng ngày 12 tháng 12. Công an thành phố Nha Trang qua truy xét đã xác định và tiến hành làm việc với các đối tượng tham gia vụ việc.
Để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn đây là nhóm đối tượng gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản trong đêm 15 tháng 12 ở thành phố Nha Trang.
Lựa chọn những con hẻm vắng, khung giờ khuya ít người đi lại.
Nhóm đối tượng dùng kéo nhọn khống chế, uy hiếp rồi gây ra hai vụ cướp tài sản tại phường Phước Hải và Tân Lập.
Đến lúc 2 giờ sáng ngày.
Tháng 12 năm 2021 thì lực lượng trinh sát đã xác định được nhóm đối tượng tham gia cái vụ cướp ở trên địa bàn Tân Lập.
Lực lượng trinh sát đã tiến hành truy bắt.
Bốn đối tượng này đã thừa nhận nội dung cái vụ cướp là vào lúc 19 giờ.
Bốn đối tượng này không có tiền tiêu xài, bàn cái kế hoạch đi cướp tài sản.
Anh Học chở 4 đối tượng này về đến đầu hẻm Hương Điền, phường Phước Hải, Nha Trang.
Đối tượng Khôi có dùng kéo.
Kề vào cổ anh Học để cho ba đối tượng còn lại chạy lại để cướp một cái xe máy hiệu Dream.
Và số tiền là 2.700.000 đồng.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm được công an thành phố Nha Trang thực hiện từ ngày 15 tháng 12.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần 2 tuần ra quân tập trung thực hiện.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố phối hợp với công an các xã phường đã phá thành công một chuyên án.
Điều tra làm rõ 4 vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ, 6 đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác tuần tra vũ trang đảm bảo khép kín địa bàn được tập trung đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, công an cơ sở tăng cường tuyên truyền, vận động cho nhân dân.
Các biện pháp phòng ngừa tội phạm, củng cố lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở các khu dân cư.
Thì có thể nói là trong thời gian thực hiện mệnh lệnh từ 5 ngày, từ ngày 15 đến 20 tháng 12.
Thì lực lượng công an thành phố Nha Trang cũng đã triệt phá một số nhóm đối tượng.
Trong đó có một nhóm đối tượng gồm 3 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hai nhóm đối tượng là cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Với tinh thần đó thì lực lượng công an thành phố Nha Trang sẽ tiếp tục phát huy và chỉ đạo.
Các công tác nghiệp vụ kết hợp với công tác tuần tra trinh sát và lực lượng tuần tra công khai.
Sẽ tuần tra xử lý dứt điểm các vụ việc gây rối trật tự công cộng, đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Thời điểm cuối năm lại do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Hoạt động của một số loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản như trộm cắp, cướp giật.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thường có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang, nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp, vừa tổ chức đấu tranh chấn áp, vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa.
Nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân, nhất là thời điểm mà Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đàm Văn Hoạt, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Bản Chu 2, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Khương Quốc Tuấn sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Trần Thị Thơ, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m57 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.

nếu các đối tượng có thông tin có giá trị pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.